Tiếp Phó Thủ tướng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Tổng Thanh tra Chính phủ Lào.
Bounthong Chitmany sang thăm và làm việc tại Việt Nam vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã.
Gửi lời thăm hỏi và chia sẻ sâu sắc tới Đảng, Chính phủ và nhân dân Lào về những mất mát và.
Thiệt hại nặng nề trong vụ vỡ đập thủy điện ở tỉnh Atapu. Thủ tướng nêu rõ, ngay khi biết tin.
Thủ tướng đã điện thoại trao đổi ngay với Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit, khẳng định Đảng và.
Chính phủ, nhân dân Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ nhân dân Lào anh em khắc phục hậu quả, khôi phục sản.
Xuất và sớm ổn định cuộc sống. Thủ tướng cho biết đã quyết định hỗ trợ 200.000 đô la Mỹ cho chính phủ Lào.
Từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2018 để khắc phục khẩn cấp hậu quả sự cố vỡ đập thủy.
Điện tại tỉnh Atapu. Cùng với đó, Thủ tướng đã chỉ đạo Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và.
Tìm kiếm cứu nạn chủ trì phối hợp với Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan khẩn trương nghiên.
Cứu đề xuất hình thức hỗ trợ phía Lào tại hiện trường sự cố vỡ đập thủy điện tại tỉnh Atapu.
Phó Thủ tướng Bun Thong Chitmany thay mặt Đảng, Nhà nước, Nhân dân Lào gửi lời cảm ơn đến lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã thăm hỏi, động viên, hỗ trợ kịp thời giúp nhân dân Lào anh em.
Khắc phục hậu quả sự cố vỡ đập ở tỉnh Atapu. Phó Thủ tướng Bounthong Chitmany cho biết đây là
Sự cố thiên tai có quy mô lớn chưa từng xảy ra tại Lào, gây thiệt hại hết sức nặng nề đến đời.
Sống của người dân và việc phát triển kinh tế xã hội của Lào. Sự cố diễn ra bất ngờ.
Đã làm 10 bản bị ngập, trong đó có 3 bản bị xóa sổ hoàn toàn, khoảng 2.000 hộ gia đình với hơn 6.
Người dân đang lâm vào cảnh màn trời chiếu đất. Hiện tại có khoảng 130 người mất tích trong.
Sự cố này. Thông báo về tình hình phát triển kinh tế xã hội những tháng đầu năm của Lào.
Phó Thủ tướng Bun Thong Chitmani cho biết, chính phủ Lào đang tích cực tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy sản xuất cho cộng đồng doanh nghiệp.
Tăng cường xúc tiến đầu tư, tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động đầu tư.
Trong đó có các nhà đầu tư đến từ Việt Nam.